Vâng thưa quý vị, Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc do Bộ Công an chủ trì và xây dựng trong thời gian giãn cách xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại số 17 Phạm Hùng, huyện Nhà Bè, tp hcm với quy mô hơn 300 giường bệnh, dự kiến khánh thành vào ngày 29 tháng 8.
Chỉ trong vòng một tuần, mọi công tác chuẩn bị vận hành bệnh viện đều được tiến hành một cách khẩn trương.
Bệnh viện giã chiến điều trị bệnh nhân COVID-19 Phước Lộc được đặt tại xí nghiệp X30, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Khu vực này nằm biệt lập hoàn toàn với khu dân cư, đủ điều kiện đảm bảo giãn cách an toàn trong phòng chống dịch.
Đồng thời thuận tiện trong việc vận chuyển bệnh nhân và trang thiết bị y tế.
Trên tổng diện tích 5.393,6 m2, Bệnh viện Giã chiến Phước Lộc sẽ có quy mô khoảng 300 giường bệnh.
Với hệ thống trang thiết bị hiện đại, cơ sở vật chất đạt tiêu chuẩn phòng chống dịch covid mười chín.
Với ban chỉ đạo của Bộ Công an cũng như Bộ Chỉ huy Tiền phương.
Quyết tâm xây dựng cái bệnh viện dã chiến ở xã Phước Lộc, huyện Nhà Bè.
Để tham gia vào cái việc giúp cho cái hệ thống y tế, trước mắt là y tế của công an dân giảm tải.
Cũng như là góp phần cùng với y tế của thành phố giảm tải trong việc điều trị cho những bệnh nhân.
Khu vực hồi sức tích cực điều trị các.
Bệnh nhân COVID-19 nặng sẽ có quy mô 100 giường bệnh, được trang bị đầy đủ máy móc thiết bị hiện đại.
Để có thể thực hiện cấp cứu hồi sức ở mức độ cao nhất.
Khu vực dành cho bệnh nhân chờ hồi sức và bệnh nhân nhẹ sẽ có quy mô khoảng 200 giường.
Được hỗ trợ xây dựng hạ tầng cơ sở và cung cấp giường bệnh.
Thực tế của bệnh viện thì đang xây dựng rất là khẩn trương.
Một công ty của Sun Group vào tài trợ cho Bộ Công an để xây dựng bệnh viện dã chiến.
Ở trong thành phố Hồ Chí Minh này thì mọi người.
Thực sự là một cái guồng lao động mà tôi thấy là miệt mài mà rất là cố gắng khẩn trương.
Để đi vào hoạt động trong ngày 29 này như theo chương trình của lãnh đạo bộ đề ra.
Để đảm bảo tiến độ thi công trong bối cảnh thành phố Hồ Chí Minh siết chặt giãn cách xã hội.
Công tác vận chuyển nguyên vật liệu vô cùng hạn chế.
Đơn vị thi công đã huy động 200 cán bộ nhân viên và công nhân nhà thầu làm việc không ngừng nghỉ.
Từ 8 giờ sáng đến 22 giờ đêm.
Cán bộ công nhân tham gia xây dựng bệnh viện giã chiến Phước Lộc.
Đều được xét nghiệm covid mười chín định kỳ 2 ngày một lần, kiểm tra thân nhiệt trước khi vào công trường.
Đồng thời tuân thủ nghiêm các quy định 5K về phòng chống dịch.
Tính đến thời điểm này, đội ngũ thi công đã hoàn tất lắp đặt hệ thống chiếu sáng.
Ốp lát sàn nhà, thiết lập hệ thống làm mát trên mái.
Các trang thiết bị nội thất cho bệnh viện cũng sẽ được tập kết về công trường.
Dự kiến Bệnh viện Giã chiến Phước Lộc sẽ được hoàn thiện vào ngày 29.